Tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 7.
Chiều nay, Quốc hội khóa 15 tiến hành công tác nhân sự bầu Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Với 475 trên 475 đại biểu tham gia biểu quyết tán thành.
Chiếm 100% tổng số đại biểu Quốc hội có mặt tán thành.
Quốc hội đã thông qua nghị quyết bầu Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Nhiệm kỳ 2021-2026 đối với đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Ngay sau khi công bố kết quả biểu quyết, đồng chí Trần Thanh Mẫn tiến hành nghi lễ tuyên thệ nhậm chức.
Dưới cờ đỏ sao vàng thiêng liêng của Tổ quốc.
Trước Quốc hội và đồng bào cử tri cả nước.
Tôi, Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Xin tuyên thệ.
Tuyệt đối trung thành với Tổ quốc, với nhân dân.
Với Hiến pháp nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Nỗ lực phấn đấu hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Được Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Sau đó, Chủ tịch Quốc hội Trần Thanh Mẫn đã có bài phát biểu nhậm chức.
Tôi nguyện cống hiến hết sức mình phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Cùng Quốc hội, tập thể, Ủy ban Thường vụ Quốc hội, các cơ quan của Quốc hội.
Cơ quan thuộc Ủy ban Thường vụ Quốc hội và các vị đại biểu Quốc hội.
Tiếp tục đổi mới, nâng cao chất lượng và hiệu quả hoạt động.
Cả về công tác lập pháp, giám sát tối cao và quyết định các vấn đề quan trọng của đất nước.
Tiếp tục tăng cường công tác đối ngoại quốc hội.
Cùng với hoạt động đối ngoại của Đảng, ngoại giao nhà nước và đối ngoại nhân.
Dân, phát huy dân chủ, đoàn kết, công khai, minh bạch, chuyên nghiệp.
Góp phần xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa.
Thực sự của nhân dân, do nhân dân và vì nhân dân.
Chủ tịch Quốc hội Trần Thanh Mẫn bày tỏ dù ở vị trí công tác nào.
Cũng luôn kiên định mục tiêu độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội.
Vận dụng và phát triển sáng tạo chủ nghĩa Mark Lenin, tư tưởng Hồ Chí Minh.
Kiên định đường lối đổi mới của Đảng.
Bảo đảm cao nhất lợi ích quốc gia, dân tộc và quyền và lợi ích hợp pháp.
Nguyện vọng chính đáng của nhân dân.
Nắm vững và nghiêm túc chấp hành đường lối, chủ trương của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước.
Kiên định, nhất quán và giữ vững nguyên tắc làm việc của Đảng.
Và pháp luật trước khó khăn, thách thức của đất nước.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định việc nêu cao gương mẫu về đạo đức, lối sống trong công tác.
Cũng như trong cuộc sống bản thân và gia đình.
Đồng thời xác định phải nỗ lực quyết tâm cao nhất.
Để cùng toàn Đảng, toàn dân thực hiện mục tiêu xây dựng đất nước phồn vinh, văn minh, hạnh phúc.
Nhân dịp này, Chủ tịch Quốc hội Trần Thanh Mẫn bày tỏ mong muốn.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Bộ Chính trị, Ban Bí thư, các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Các đại biểu Quốc hội, các cơ quan của Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chủ tịch nước, Chính phủ, Tòa án Nhân dân tối cao, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Các đoàn thể chính trị, xã hội, các ngành, các địa phương, cơ quan, đơn vị, cử tri và nhân dân cả nước, đồng bào ta ở nước ngoài, các nhân sĩ, trí thức, bạn bè quốc tế, các cơ quan thông tấn báo chí.
tiếp tục ủng hộ đồng hành giúp đỡ tạo điều kiện để mình hoàn thành tốt nhiệm vụ
Giúp đỡ, tạo điều kiện để mình hoàn thành tốt nhiệm vụ.